Triều cường dâng cao đã làm vỡ một đoạn bờ bao chống lũ dài gần 20 mét ở khu vực 3 Cồn Khương, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, khiến hàng chục hộ dân bị mất trắng tài sản, hoa màu, thủy sản và nhà cửa bị ngập sâu trong biển nước. Theo nhiều người dân ở khu vực Cồn Khương, đoạn bờ bao chống lũ bị vỡ vào sáng ngày 10 tháng 10, khiến nước.
Khoảng 5 năm trở lại đây, lần nào triều cường lên cao cũng làm vỡ tuyến bờ bao, gây ngập trên diện rộng. Tuy nhiên, mỗi lần tuyến bờ bao bị vỡ, chính quyền phường, quận có xuống kiểm tra nhưng không có giải pháp khắc phục, nên mỗi lần vỡ bờ bao là người dân trong vùng tự huy động lực lượng sửa chữa, đắp đê.
Theo tính toán, vụ vỡ đoạn bờ bao ngăn triều cường ở khu vực Cồn Khương gây thiệt hại cho các hộ dân hàng trăm triệu đồng.